Thực tế đây là loại cây được trồng lâu đời tại địa phương.
Tuy nhiên giống cây củ cho trái nhỏ, năng suất không cao.
Do vậy người dân đã tìm giống cây mới về trồng cho sản lượng trái cao và chất lượng khá ngon.
Đặc biệt tại một số xã như Xuân Hòa, Phong Nẫm, Trinh Phú, quy hoạch mở rộng diện tích.
Và xã Trinh Phú đã thành lập hợp tác xã cây ăn trái chuyên canh, mang lại nguồn thu đáng kể cho các thành viên.
Và gần đây bà con nông dân vô cùng phấn khởi khi trái vú sữa của quê hương đã được xuất khẩu sang thị trường nước ngoài.
Sóc Trăng là dùng đất thích hợp với nhiều giống cây ăn trái nổi tiếng như bưởi Năm Roi Kế Thành, cam sành Ba Trinh, nhãn tím Phong Nẫm.
Và phải kể đến là vú sữa.
Vú sữa được trồng nhiều ở các xã thuộc huyện Kế Sách và Mỹ Xuyên.
Tùy theo giống cây trồng, vú sữa sẽ có màu sắc khác nhau với các loại như vú sữa trắng có màu xanh vàng nhạt.
Vú sữa hột gà màu hơi phớt hồng và vú sữa tím.
Đặc sản của xã Trinh Phú.
Vài năm trở lại đây, bà con nông dân trên địa bàn huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng đã phát triển mạnh mẽ về cây vú sữa tím.
Và loại trái cây này đã trở thành một loại trái cây mang nét đặc trưng riêng có.
Thực tế đây là loại cây được trồng lâu đời tại địa phương, tuy nhiên giống cây cũ cho trái nhỏ, năng suất chưa cao.
Vì lẽ đó, gần đây bà con nhà vườn đã nhập giống cây mới từ các tỉnh dùng đồng bằng sông Cửu Long về trồng.
Cho sản lượng trái cao và chất lượng được người tiêu dùng ưa chuộng.
Sóc Trăng có một số loại cái sản phẩm chủ lực để xuất khẩu qua một số thị trường khó tính.
Nhưng do yêu cầu là phải làm sao là phải đảm bảo những cái yêu cầu khắt khe của những thị trường khó tính này.
Thì chi cục đã một lần nữa là cũng phải cùng với các cái nhà vườn cũng như hợp tác xã tập huấn.
Thực hiện những cái chuỗi và những cái công đoạn làm sao là đảm bảo cho cái chất lượng của những cái thị trường khó tính này.
Thì tới hiện nay thì có hai cái công ty là đã được cấp khoảng là 5 cái mã code là để xuất khẩu.
thì thị trường cái trường có tính này thì có hai cái công ty là đã được cấp khoảng là năm cái mắc cốt là để xuất khẩu

Theo nhà vườn trồng vú sữa tím ở xã Trinh Phú, huyện Kế Sách.
Mỗi cây vú sữa trồng khoảng 3-4 năm mới bắt đầu cho trái.
Và cho trái sai nhất từ khoảng 6 đến 15 năm tuổi.
Mùa thu hoạch vú sữa thường bắt đầu vào khoảng giữa tháng 11 âm lịch.
Cao điểm là thời gian trước và sau Tết.
Cây vú sữa rất dễ trồng.
Nhưng điều chú ý là khoảng cách giữa các cây phải đảm bảo độ cách ly.
Để cây có không gian sống và đảm bảo cho trái sai.
Nhất là về cách chăm sóc cây vú sữa tím.
Thời gian từ trồng đến khi cây cho trái là 2 năm.
Vú sữa tím ít bị sâu bệnh nên không yêu cầu kỹ thuật chăm sóc cao.
Điều đặc biệt ở loại trái này là vỏ màu tím đậm, mỏng và bóng.
Thịt có độ cứng hơn các loại vú sữa khác.
Để được lâu, phù hợp cho việc dễ vận chuyển đi xa.
Để mua vú sữa ngon, cần chọn những trái có màu sáng, bóng nhẵn, ít tì vết và còn cuốn.
Quyện Cái Sách tỉnh Sóc Trăng hiện có hơn 1.500 hectare vú sữa.
Gồm hai loại giống chính, vú sữa tím và vú sữa lò rèn.
Giống vú sữa tím có nguồn gốc từ ấp Cứ Mạnh, xã Xuân Hòa.
Được trồng tập trung tại hai xã Xuân Hòa và Trinh Phú.
Với diện tích khoảng hơn 400 hectare.
Đặc điểm nổi bật của vú sữa tím Xuân Hòa là chín sớm, có màu sắc đẹp.
Ít bị bệnh khô trái.
Cây có tuổi thọ cao so với vú sữa lò rèn.
Và năng suất tăng theo tuổi cây.
Khi hái không có dấu tay trên trái, dẫn chuyển được xa.
Nên thương lái rất ưa chuộng.
Tuy nhiên khi vào vụ thu hoạch rộ và cuối vụ.
Thường là tháng 11 đến tháng Giêng năm sau.
Vú sữa tím thường bị rớt giá.
Trước tình hình đó, ngành nông nghiệp của tỉnh Sóc Trăng đã chủ động hỗ trợ nông dân.
Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Sóc Trăng.
Nhằm giúp nhà vườn có thêm kênh tiêu thụ.
Tại thị trường nước ngoài như Mỹ, Canada, châu Âu.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quyện Kế Sách.
Và Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Sóc Trăng.
Đang tích cực hỗ trợ nhà vườn về kỹ thuật canh tác.
Kết nối với doanh nghiệp tiêu thụ.
Để tìm đầu ra cho trái vú sữa tím.
Đặc biệt là xuất khẩu.
Đã tổ chức những cái mô hình liên kết cải tạo và trồng mới.
Những cây chủ lực ở những cái vùng cây trái này.
Cái thứ hai là tổ chức những cái.
Tổ chức và.
tổ chức và tổ chức những cây trái này
Mô hình VietGAP trên những cái hợp tác xã.
Những cây ăn trái chủ lực như cây vú sữa và cây xoài.
Thì từ đây thì chúng tôi đã hình thành được.
Những cái số lượng và cái chủng loại cho những bà con nông dân tập hợp lại.
Đạt tiêu chuẩn mà qua đó thì đã tập huấn.
Rồi cũng như là liên kết làm sao mà xây dựng.
Được những cái mã code vùng để cho các doanh nghiệp.
Có thể là về Sóc Trăng để liên kết tiêu thụ sản phẩm.
Theo giám đốc hợp tác xã.
Vườn vú sữa tím của các thành viên trong hợp tác xã đang độ thu hoạch rộ.
So với nhiều loại cây trồng khác.
Vú sữa tím nhẹ chi phí đầu tư nên thu về lợi nhuận cao.
Bình quân một công vú sữa cho thu hoạch khoảng 50 tấn trái một vụ một năm.
Hàng năm sản lượng vú sữa của hợp tác xã xuất bán ra thị trường ước 500 tấn.
Bên cạnh năng suất cao, vú sữa tím có giá khá tốt.
Thường đầu vụ là 35 đồng một ký.
Và cuối vụ giá thấp nhất là 12 đồng một ký.
Thị trường thu mua vú sữa tím.
Chủ yếu của hợp tác xã có đầu ra tiêu thụ.
Là chợ đầu mối ở Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua việc trồng cây vú sữa tím.
Nhiều thành viên đã có đời sống ổn định.
Thu nhập năm sau tăng cao hơn năm trước.
Xin vô hợp tác xã để vô làm chương trình VietGAP á.
Để bán cái trái cây mà nó được giá. Là.
Từ hồi vô mới vô năm rồi.
Năm nay bán thấy giá cả thấy cũng phấn khởi.
Bán được 30.000 một ký để xuất khẩu đó.
Vì sao mình cũng mong, tôi cũng mong là hợp tác xã cũng bền vững.
Để có thêm cái phần hỗ trợ của phần nhà nước thêm nữa.
Cho cái đầu ra càng tốt cho nông dân.
Cũng càng đỡ hơn.
Để trái vú sữa tím được nhiều người biết đến.
Thì bà con nông dân đã và đang đăng ký.
Xin giấy phép nhãn hiệu.
Sau khi được cấp chứng nhận sẽ tìm các cơ sở thu mua.
Liên kết tiêu thụ trái sau thu hoạch.
Và hướng đến sản xuất vú sữa.
Theo tiêu chuẩn VietGAP.
Để đưa trái vú sữa vào hệ thống các siêu thị.
Nhằm nâng cao giá trị sản phẩm.
Tăng lợi nhuận cho bà con nhà vườn.
Mới đây, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật.
Tỉnh Sóc Trăng phối hợp cùng trạm bảo vệ thực vật.
Quyện Kế Sách.
Đến hợp tác xã cây ăn trái Trinh Phú.
quyện Kế Sách để hỗ trợ thành viên hợp tác xã.
Thu hoạch vú sữa tím, chuẩn bị xuất khẩu.
Và hướng dẫn dán mã code lên trái vú sữa.
Thời điểm thu hoạch.
Nhân viên công ty Vina T&T.
Và công ty trách nhiệm hữu hạng Chánh Thua.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã đến trực tiếp.
Hướng dẫn thành viên hợp tác xã.
Sơ chế trái vú sữa để đóng thùng.
Theo đó, khi trái biếu sữa hái xuống.
Được phân loại theo từng kích cỡ.
Đối với các trái bị cành cây da quẹt.
Có vết xước hay màu sắc chưa chuẩn.
Trọng lượng dưới 200 gram không được lựa chọn.
Sau đó từng trái được gói giấy cẩn thận.
Và dùng mút xốp bao trái.
Và xếp gọn vào thùng.
Mỗi thùng có trọng lượng 4 kg trái.
Qua đó, hợp tác xã đã xuất lô hàng đầu tiên.
Với sản lượng vú sữa tím là 1,4 tấn trái.
Đạt chuẩn xuất khẩu.
Với giá thu mua 30 đồng một ký.
Cao gấp đôi so với giá thị trường.
Đã góp phần tăng thu nhập đáng kể.
Trên cùng diện tích đất.
Tổng diện tích vú sữa tím của hợp tác xã sản xuất Việt Gáp.
Và được cấp mã code là 31,4 hectare.
Năng suất bình quân 1 hectare.
Ước đạt 20 tấn.
Riêng với các trái không đạt chuẩn.
Được doanh nghiệp ở Đồng Tháp thu mua.
Để cung ứng thị trường nội địa.
Bởi đây là sản phẩm đạt chuẩn VietGAP.
Có mã code truy xuất nguồn gốc. Hiện giờ tôi đang kết nối với cái thị trường của.